Hiện nay số ca sốt xuất huyết đang gia tăng ở một số tỉnh thành phố và đã có những ca tử vong do mắc sốt xuất huyết.
Tại Thanh Hóa, chuẩn bị vào giai đoạn mưa nhiều là điều kiện thuận lợi cho muỗi truyền bệnh phát triển.
Ngành y tế của địa phương này thì đang phối hợp với các địa phương khác để có thể chủ động phòng chống dịch bệnh sốt xuất huyết.
Thôn Tây Vinh, xã Hà Vinh, huyện Hà Trung là một trong những địa bàn trọng điểm về phòng chống sốt xuất huyết của huyện Hà Trung do đã có ổ dịch vào năm 2000.
Qua giám sát vector truyền bệnh sốt xuất huyết tại xã Hà Vinh, Trung tâm Y tế huyện Hà Trung đã phát hiện có bọ gậy và muỗi truyền bệnh sốt xuất huyết tại ổ dịch cũ.

Từ đầu năm đến nay, Thanh Hóa ghi nhận 25 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật của tỉnh đã phối hợp tổ chức 40 lượt giám sát vector tại 23 xã trọng điểm đã có ổ dịch.
Sốt xuất huyết chưa có thuốc điều trị đặc hiệu.
Chưa có vaccine phòng bệnh.
Biện pháp phòng bệnh tốt nhất là diệt bọ gậy và thường xuyên vệ sinh môi trường.